Thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập mang theo hung khí, lái xe lạng lách đánh võng trên đường.
Của một bộ phận thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến trật tự an toàn giao thông.
Gây nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của bản thân và người tham gia giao thông.
Để quyết liệt xử lý tình trạng này, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tích cực vào cuộc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Hà Nam vừa triệu tập nhóm 18 thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi.
Để điều tra làm rõ về hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng mang theo hung khí.
Gây dối trật tự công cộng trên địa bàn, đồng thời tiến hành thu giữ 10 xe máy, 4 dao, kiếm, tuyếp sắt.
Đáng chú ý, đối tượng vi phạm trên phần lớn là dưới 18 tuổi và có không ít đối tượng dưới 16 tuổi.
Do thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình.
Đang đi thì bị các nhóm thanh niên đuổi, xong bọn em quay về đầu chạy về chỗ chợ mạng để tụ họp và về bảo nhau về lấy thêm hung khí.
Gọi thêm người để đi tìm nhóm lúc nãy đuổi bọn tôi để đánh lại.
Để phòng ngừa cái việc là con em mình sẽ tiếp cận với các mối quan hệ xấu.
Và cũng phải quản lý chặt chẽ.
Kể cả các phương tiện liên lạc, không để cho các cháu sẽ có những mối liên hệ.
Rồi là lên các trang mạng để tụ tập và thành lập các hội nhóm để tham gia vào các việc vi phạm các quy định của pháp luật.
Với sự chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự của các lực lượng công an Hà Nam.
Đã kịp thời ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật, gây dối trật tự công cộng và hạn chế nguy cơ tội phạm trong thanh thiếu niên.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để tình trạng này.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ của các gia đình, nhà trường, các ban ngành đoàn thể trong việc quan tâm quản lý giáo dục con em.
Ngăn chặn từ sớm từ xa thanh thiếu niên tụ tập vi phạm pháp luật.
Giữ bình yên cho các tuyến phố trong mỗi ngôi nhà và an ninh trật tự cho toàn xã hội.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hải Dương, thời gian qua đã liên tiếp xuất hiện các ổ dịch thủy đậu trong trường học.
Ngành y tế tỉnh Hải Dương yêu cầu các đơn vị liên quan giám sát chặt chẽ tình hình dịch.
Sẵn sàng các phương án không để dịch bùng phát.
Để không xuất hiện các ổ dịch thủy đậu trong trường học.
Trung tâm Y tế tỉnh Hải Dương phối hợp các cơ sở giáo dục định kỳ tổ chức vệ sinh môi trường.
Thường xuyên vệ sinh phòng học, trang thiết bị, bàn ghế, khuôn viên trường.
Bảo đảm đủ nước, xà phòng cho giáo viên, học sinh rửa tay hàng ngày.
Giám sát phát hiện sớm các ca bệnh để cách ly xử lý ổ dịch kịp thời, không lây lan ra diện rộng.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Hải Dương ghi nhận 170 ca mắc thủy đậu.
Chủ yếu từ 4 ổ dịch tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, mới đây Công an tỉnh Nghệ An đã tạm giữ hơn 820 mét khối cát.
Và 9 thuyền vỏ sắt dạng tự chế được sử dụng để khai thác khoáng sản trái phép.
Tại khu vực sông Lam thuộc địa phận xã Long Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành kiểm tra, phát hiện 5 thuyền vỏ sắt đang khai thác cát sỏi.
Tiến hành kiểm tra tại bến thủy nội địa của công ty trách nhiệm hữu hạn Lộc Khang Sông Lam.
Tại thôn 10 xã Long Sơn, huyện Anh Sơn.
Tổ công tác phát hiện 5 thuyền vỏ sắt dạng tự chế đang neo đậu.
Trong đó có 4 thuyền hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Công an tỉnh Nghệ An đã tạm giữ 824 mét khối cát sỏi và 9 thuyền vỏ sắt dạng tự chế.
Tất cả đều không có số hiệu, không có đăng ký, đăng kiểm.
Hiện vụ việc đang được điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.